Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Lâm Châu Tâm, 37 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Trước đó, Tâm bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 10 dàn pháo loại 36 ống có trọng lượng 13,8 kg.
Ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà của Tâm ở thị trấn Trảng Bom, lực lượng chức năng thu giữ thêm 10 quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận mua số pháo trên của một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 6 triệu đồng.
Mang về bán và sử dụng.